Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An phối hợp với một số ngành chức năng vừa bắt giữ hai đối tượng đang trên đường vận chuyển 25 kg thuốc nổ đi tiêu thụ.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 2 tại khu vực xóm 5 xã Nghi Xá, huyện Nghi Lộc, lực lượng chức năng đã bắt giữ Lê Thanh Hải sinh năm 1964.
Chú xóm 6 xã Nghi Thịnh, huyện Nghi Lộc và Hoàng Văn Hòa sinh năm 1964, chú khối 10 phường Nghi Thủy, thị xã Cửa Lò.
Đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất nổ, thu giữ 25 kg thuốc nổ TNT dạng thỏi, 120 kíp nổ, hai điện thoại di động và một xe máy.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ vụ việc.